Đến hôm nay 14 tháng 3, Công an tỉnh Đắk Lắk đã xác minh làm rõ 12 chủ tài khoản mạng xã hội Facebook đã đăng tải thông tin sai sự thật về diễn biến của dịch bệnh, gây tâm lý hoang mang dư luận trong nhân dân.
Hai đối tượng này đã vào trang Facebook cá nhân đăng tải chia sẻ nhiều thông tin sai sự thật, cho rằng dịch COVID-19 đã xuất hiện tại Đắk Lắk, gây tâm lý hoang mang lo lắng trong nhân dân.
Sau khi tiếp nhận thông tin, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Đắk Lắk đã nhanh chóng vào cuộc xác minh. Qua làm việc, hầu hết chủ trang Facebook đều đã thừa nhận hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Hiện một trường hợp đã bị phạt hành chính 5 triệu đồng, 11 trường hợp còn lại đang củng cố hồ sơ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.